Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản số 2601 truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Các ngành, các cấp, các địa phương đã nghiêm túc triển khai theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Tuy nhiên, một số nội dung của chỉ thị còn chưa được hiểu rõ và thực hiện thống nhất.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội theo đúng chỉ thị.
Bảo đảm giãn cách xã hội, giữ khoảng cách giữa người với người, cộng đồng với cộng đồng.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm cộng đồng, yêu cầu người dân ở nhà, hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa, dịch vụ thiết yếu khác.
Các trường hợp khẩn cấp như cấp cứu, khám chữa bệnh, thiên tai, hỏa hoạn.
Nhà máy, cơ sở sản xuất, công trình giao thông xây dựng, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hàng hóa thiết yếu.
Như lương thực, thực phẩm, dược phẩm, xăng dầu, điện, nước, nhiên liệu, cơ sở giáo dục, ngân hàng, kho bạc.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp.
Như công chứng, luật sư, đăng kiểm, đăng ký giao dịch bảo đảm, chứng khoán, biểu chính, viễn thông.
Dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, khám bệnh, chữa bệnh, tăng lễ được tiếp tục hoạt động.
Cơ bản dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng, trừ các trường hợp vì lý do công vụ.
Xe đưa đón công nhân, chuyên gia, người cách ly, xe chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa.
Hạn chế tối đa hoạt động của các phương tiện cá nhân, bảo đảm vận hành thông suốt việc vận chuyển hàng hóa.
Các địa phương bãi bỏ ngay các biện pháp dừng, ngăn cấm người và phương tiện qua lại địa phương mình.
Không đúng với chỉ thị số 16 của Thủ tướng.